Sở Y tế tỉnh Ninh Bình cho biết vừa tiếp nhận cách ly và điều trị bệnh nhân mắc COVID-19 số 14.
Nâng tổng số bệnh nhân đang điều trị tại nơi đây lên 4 trường hợp.
Bệnh nhân là nữ, 37 tuổi, trú tại tỉnh Lai Châu.
Ngày 6 tháng 12, bệnh nhân từ Ả Rập Xê Út nhập cảnh tại sân bay Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Kết quả xét nghiệm lần 1 và lần 2 là âm tính với virus SARS-CoV-2.
Kết quả xét nghiệm lần thứ ba là dương tính và hiện đang được cách ly điều trị.
Hiện tổng số trường hợp cách ly và giám sát tại tỉnh Ninh Bình là 153 trường hợp.